Vâng ạ, và ngay sau khi cuộc giải cứu thành công nạn nhân 14 tuổi sống sót ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Đội trưởng đội cứu nạn cứu hộ của Pakistan đã đến gặp Đại tá Nguyễn Minh Khương, trưởng đoàn.
Để cảm ơn đội cứu nạn cứu hộ của Việt Nam đã phối hợp hiệu quả phát hiện nạn nhân.
Dọn dẹp hiện trường để họ có thể thực hiện công việc cuối cùng là đưa nạn nhân ra khỏi nơi ẩn.
Vâng, thưa quý vị, hôm nay ngày 12 tháng 2 là ngày thứ sáu.
Đánh dấu lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn triển khai chiến dịch.
Tại 10 tỉnh chịu ảnh hưởng của trận động đất có độ lớn 7,8 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Ít nhất là 160.000 người, bao gồm cả các nhân viên cứu hộ nước ngoài.
Trong đó có Việt Nam đang tìm kiếm người mất tích tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Giữa cảnh hoang tàn và tuyệt vọng bao trùm, vẫn có những trường hợp sống sót thần kỳ.
Thắp lên tia hy vọng cứu thêm được người mắc kẹt dưới những đống đổ nát.
Ngày 11 tháng 2, tức 5 ngày sau trận động đất, một em bé 2 tháng tuổi ở thành phố Antakya.
Miền nam Thổ Nhĩ Kỳ đã được các nhân viên cứu hộ đưa ra ngoài an toàn.
Theo hãng thông tấn Anadolu, em bé sơ sinh đã được giải cứu sau 128 giờ bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Cùng ngày, một người phụ nữ 70 tuổi ở thành phố Kahramanmaras, tâm chấn của trận động đất.
Có độ lớn 7,8 cũng được tìm thấy sống sót thần kỳ sau nhiều ngày bị chôn vùi.
Chúng tôi đang phản hồi tất cả mọi lời kêu cứu.
Chúng tôi không phân biệt tôn giáo, người thiểu số hay bất kỳ ai khác.
Chúng tôi giúp đỡ tất cả mọi người và sẵn sàng phản hồi mọi lời kêu cứu ở mọi nơi và mọi lúc.
Hiện hàng chục nghìn nhân viên cứu hộ vẫn đang tích cực đào bới các đống đổ nát trong thời tiết lạnh giá.
Trong khi hàng triệu người đang rất cần viện trợ.
Liên Hợp Quốc cho biết ít nhất 870.000 người trên khắp Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đang rất cần thức ăn nóng để giữ ấm.
Trong khi đó, riêng Syria, 5,3 triệu người có thể đã bị mất nhà cửa.
Chúng tôi ở ngoài trời trong tuyết lạnh.
Khoảng 2 ngày, chúng tôi cố gắng giữ ấm cho con cái bằng cách đốt củi.
Đôi khi chúng tôi túm tụm lại với nhau.
Chúng tôi đang cố gắng bám trụ nhờ viện trợ.
Chúng tôi không thể làm gì khác.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, gần 26 triệu người đã bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế viện trợ khẩn cấp 42,8 triệu đô la Mỹ cho công tác chăm sóc y tế.
Một trong những mối lo ngại hiện nay của chúng tôi về trận động đất này.
chính là hậu quả của các đống đất
Sau động đất, nguồn cung cấp nước bị ảnh hưởng, các dịch vụ khác bị ảnh hưởng.
Mọi người dễ mắc các bệnh truyền nhiễm và các vấn đề sức khỏe khác, đặc biệt là sức khỏe tâm thần.
Trong khi đó, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho rằng.
Số người thiệt mạng trong trận động đất kinh hoàng xảy ra ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hôm 6 tháng 2.
Có thể tăng gấp đôi hoặc hơn so với con số 28.000 người ở thời điểm hiện tại.